Ngày 18 tháng 1, tại trường Chính trị Trần Phú, Tỉnh ủy Hà Tĩnh long trọng tổ chức hội thảo khoa học 90 năm lịch sử vẻ vang của Đảng bộ Hà Tĩnh.
Tại hội thảo có 65 tham luận, tập trung trao đổi, thảo luận nhằm làm rõ hơn các nội dung chủ yếu.
Như thông qua các sự kiện ở từng giai đoạn lịch sử, từng ngành, từng lĩnh vực cụ thể để phân tích, đánh giá và khẳng định rõ hơn vai trò lãnh đạo của Đảng bộ qua các thời kỳ cách mạng.
Khẳng định những cống hiến của Đảng bộ, nhân dân và phong trào cách mạng Hà Tĩnh đối với sự nghiệp cách mạng của dân tộc.
Từ đó kiến nghị đề xuất các nhiệm vụ giải pháp nhằm tiếp tục nâng cao năng lực lãnh đạo, năng lực cầm quyền của Đảng bộ, đáp ứng yêu cầu phát triển nhanh và bền vững của địa phương trong những năm tới.